Gần đây, tại huyện miền núi Tri Tôn thuộc tỉnh An Giang nhộn nhịp hẳn lên với cửa hàng không đồng, thừa thì cho, thiếu thì nhận.
Đây là mô hình tự nguyện do Hội Bảo trợ người tàn tật, trẻ mồ côi và bệnh nhân nghèo huyện Tri Tôn khởi xướng.
Đến nay, hoạt động này đã giúp nhiều bà con nghèo khó khăn, nhất là đồng bào dân tộc Khmer có cuộc sống đầy đủ hơn.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Khi mới thành lập, cửa hàng gặp nhiều khó khăn vì không có địa chỉ cố định.
Nhưng với sự cố gắng, nỗ lực của các thành viên trong nhóm từ thiện của Hội Bảo trợ người tàn tật, trẻ mồ côi và bệnh nhân nghèo huyện Tri Tôn.
Vào ngày 30 tháng 5 vừa qua, cửa hàng không đồng thừa thì cho, thiếu thì nhận được xây cất, tọa lạc trên trục đường Nguyễn Trãi và Nam Kỳ Khởi Nghĩa của thị trấn.